Trong chuyến công tác tại tỉnh Đắk Nông, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cùng đoàn công tác của Chính phủ đã đi thăm và làm việc tại nhà máy sản xuất alumin Nhân Cơ.
Phó Thủ tướng đặc biệt lưu ý, trong quá trình vận hành khai thác nhà máy, Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam phải bảo đảm an toàn.
Không để xảy ra sự cố môi trường làm ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đánh giá cao sự nỗ lực của Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Và các nhà đầu tư đã tập trung đầu tư dự án nhà máy sản xuất alumin nhân cơ.
Việc đưa nhà máy vào vận hành đã góp phần rất quan trọng tạo ra sản phẩm hỗ trợ cho ngành công nghiệp nhôm.
Góp phần tạo giá trị gia tăng mới của nền kinh tế, của ngành công nghiệp Việt Nam.
Tạo đà tăng trưởng cao cho khu vực Tây Nguyên nói chung và đặc biệt là đối với một tỉnh còn khó khăn như Đắk Nông.
Dự án đã giải quyết lao động việc làm, nâng cao đời sống cho nhiều lao động, góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đề nghị Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam cần tập trung nâng cao năng lực quản lý hoạt động của nhà máy.
Trong đó phải chú ý tới sự an toàn trong khâu vận hành, khai thác nhà máy.
Đặc biệt không để xảy ra bất kỳ một sự cố nào liên quan đến môi trường, làm ảnh hưởng đến môi trường của khu vực, sức khỏe của nhân dân.
Quan tâm đến đời sống của người lao động, phải có trách nhiệm với địa phương trong việc chăm lo hỗ trợ cho người dân.
Đặc biệt là những hộ nghèo, những gia đình chính sách để người dân có cuộc sống hạnh phúc hơn khi đầu tư phát triển công nghiệp tại địa phương.
Trước đó, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cùng đoàn công tác đã tới thăm và làm việc tại Ủy ban nhân dân xã Nhân Cơ.
Thăm nhà máy luyện nhôm Trần Hồng Quân tại khu công nghiệp Nhân Cơ, thăm và tặng quà cho các gia đình chính sách, hộ nghèo.
Một số hộ người đồng bào dân tộc thiểu số có đất thuộc khu vực giải phóng mặt bằng xây dựng nhà máy alumin Nhân Cơ.
Công nhân viên nhà máy alumin Nhân Cơ có hoàn cảnh khó khăn.